Phát triển công nghiệp văn hóa, đó là một trong những nhiệm vụ mà nghị quyết số 30 của Bộ Chính trị đặt ra với đồng bằng sông Hồng.
Nhưng theo số liệu của Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch, những năm qua, tỷ lệ chi cho các hoạt động văn hóa thể thao ở các địa phương chỉ đạt 1,72% tổng chi ngân sách nhà nước cấp.
Đầu tư cho văn hóa thông tin giai đoạn 2021-2025 chiếm 0,95% tổng vốn đầu tư công của cả.
Để khắc phục khó khăn khi nguồn ngân sách cấp cho lĩnh vực văn hóa hết sức hạn hẹp.
Nhiều địa phương ở đồng bằng sông Hồng đã gỡ vướng bằng cách huy động các nguồn lực xã hội từ doanh nghiệp, từ người dân.
Nhưng việc huy động những nguồn lực này cũng không hề dễ dàng khi điều kiện tiên quyết là một hành lang pháp lý cho hoạt động hợp tác công tư trong lĩnh vực văn hóa vẫn chỉ đang trong quá trình xây dựng.
Phố đi bộ Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội chỉ mở ra vào những ngày cuối tuần.
Sau 8 năm, khu vực này đã tạo ra một sức hút đặc biệt với du khách trong và ngoài nước.
Cùng với đó là những giá trị kinh tế mang lại từ các hoạt động văn hóa với cư dân và với chính quyền địa phương.
Để người ta ngấm sâu cái văn hóa Thăng Long Hà Nội nó như thế nào trong khu trung tâm, đặc biệt là trong khu Hoàn Kiếm, trái tim của trái tim Việt Nam.
Mô hình tổ chức, vận hành khai thác thương mại du lịch ở các khu vực dân cư có giá trị văn hóa lịch sử đặc sắc như phố đi bộ Hoàn Kiếm không mới trên thế giới.
Cho tới nay, riêng tại Mỹ đã có tới hơn 1.000 khu vực khai thác thương mại du lịch dựa trên các giá trị văn hóa.
Ở Anh có 300 khu.
Và ở Singapore cũng có tới 10 khu tương tự.
Những không gian như thế thường được gọi là các khu thúc đẩy kinh doanh văn hóa BID. Các cái khu BID đấy.
Khu mà là những không gian văn hóa công cộng kết hợp giữa các cái đặc trưng về văn hóa của khu vực cộng với là cái sự phát triển về thương mại, nó tạo ra một sức sống về văn hóa. Chính vì cái sức sống văn hóa, chúng ta nhìn thấy cái hiệu quả kinh tế là gì? Sẽ giúp cho những người dân ở các khu vực đấy người ta có thể có sự phát triển về mặt thương mại, các cửa hàng, cửa hiệu có thể sẽ được thúc đẩy mở ra.
Nhà nước hỗ trợ cho việc phát triển các cửa hàng cửa hiệu quy mô nhỏ.
Bên cạnh đó, nhà nước cũng có thể như là cho thuê vỉa hè, cho thuê lòng đường, tạo ra những điểm nhấn về văn hóa để thu hút các du khách ở các khu vực khác.
Tới nay, các mô hình khu thúc đẩy kinh doanh văn hóa BID trên thế giới đều được phát triển dựa trên hành lang pháp lý rõ ràng và chặt chẽ về hợp tác công tư.
Nhưng riêng với phố đi bộ Hoàn Kiếm, hành lang pháp lý cho loại hình này vẫn chưa đầy đủ.
Thậm chí, luật PPP, một đạo luật riêng cho hợp tác công tư, vẫn chưa có hình thức hợp tác công tư trong lĩnh vực văn hóa.
Chúng ta cần những cơ chế gì? Rõ ràng chúng ta cần có một hành lang pháp lý để cho phép cái sự hợp tác giữa nhà nước và khu vực tư nhân.
Gồm có nhà nước, doanh nghiệp và người dân ở trong khu vực đó.
Hợp tác phát triển nó cần có những quy chế hợp tác như vậy, hợp đồng hợp tác như vậy.
Bên cạnh đó, chúng ta cần có sự đầu tư của nhà nước, chúng ta có sự cam kết của doanh nghiệp.
Cam kết, sự đồng thuận và cam kết của người dân khu phố.
Thì có như vậy chúng ta mới phát triển được một cái khu BID có thể có sức sống lâu dài.
Ở đồng bằng sông Hồng, với vốn văn hóa phong phú, đặc sắc và độc đáo, là khu vực có nhiều lợi thế để phát triển công nghiệp văn hóa.
Tuy nhiên, đây là một ngành công nghiệp cần quy mô đầu tư ban đầu rất lớn.
Chính vì vậy, việc huy động các nguồn lực xã hội để phát triển công nghiệp văn hóa là yêu cầu tất yếu.
Nhưng trong khi việc phát triển phố đi bộ Hoàn Kiếm chưa có hành lang pháp lý đủ mạnh.
Để quy định quyền, nghĩa vụ của nhà nước, doanh nghiệp và cộng đồng dân cư.
Thì tham vọng xây dựng phim trường quốc tế ở Ninh Bình hay hoạt động đầu tư phát triển quần thể Yên Tử.
Những dự án cần có sự đầu tư lớn.
Từ các nguồn lực ngoài ngân sách cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Do chưa có những quy định rõ ràng về hợp tác công tư trong lĩnh vực công nghiệp văn hóa.
Hiện nay trong hợp tác công tư trong lĩnh vực về văn hóa.
Thì chúng ta mới có cấp nghị định.
Đấy là chúng ta có Nghị định 69 năm 2008, sau đó được sửa đổi bằng Nghị định 59.
Thì chúng ta nhận thấy rằng là những cái quy mô của các mô hình hợp tác đấy.
Theo hai nghị định vẫn là những quy mô nhỏ, đặc điểm.
Nữa rằng là các quy định pháp lý đó thì chưa tạo ra được những cái khung khuôn khổ pháp lý.
Để cho sự hợp tác giữa nhà nước và khu vực tư nhân.
Thì chúng ta có luật về đầu tư theo hình thức đối tác công tư PPP.
Nhưng mà điều rất là đáng tiếc rằng là luật PPP thì lại không cho phép cái hình thức đầu tư trong PPP trong lĩnh vực văn hóa.
Đầu tư cho lĩnh vực văn hóa trong hợp tác công tư nó khó.
Và thứ hai là cái lợi nhuận thấp và thời gian để thu hồi vốn dài.
Cho nên chúng ta cũng chưa có tiền lệ.
Ngành văn hóa thể thao và du lịch phải báo cáo với Chính phủ và Quốc hội.
Để tháo gỡ những khó khăn, hoàn thiện cái khung khổ pháp lý để nhằm khơi thông cái nguồn lực này theo kết luận của Quốc hội.
Vì vậy mà chúng tôi cũng đang đề nghị với Bộ Kế hoạch Đầu tư.
Sẽ xem xét để đề nghị sửa luật đầu tư.

Để xác định cái lĩnh vực văn hóa và thể thao là nằm trong nhóm ngành mà chúng ta có thể hợp tác để đầu tư và thu hút cái nguồn lực này.
Có thể nói, ở các tỉnh đồng bằng sông Hồng, việc chưa có hành lang pháp lý đủ mạnh về hợp tác công tư trong lĩnh vực văn hóa.
Được xem là một điểm nghẽn trong thu hút nguồn lực xã hội để phát triển công nghiệp văn hóa.
Trước thực tế đó, Hà Nội đã soạn thảo luật thủ đô sửa đổi.
Theo hướng tạo ra một cơ chế vượt trội để phát triển một số lĩnh vực, bao gồm lĩnh vực công nghiệp văn hóa.
Dự thảo có một loạt điều khoản đề cập tới sự phát triển công nghiệp văn hóa, bao gồm quy hoạch không gian văn hóa, công trình văn hóa.
Những nguồn hỗ trợ về ngân sách, về thể chế từ nhà nước hay cơ chế xây dựng khu thúc đẩy kinh doanh văn hóa tại Hà Nội.
Và đặc biệt, dự thảo cũng đề xuất áp dụng hợp tác công tư trong lĩnh vực văn hóa.
Trong luật thủ đô cũng có đề xuất ra là được áp dụng cơ chế hợp tác công tư theo luật PPP trong lĩnh vực văn hóa và thể thao.
Rồi dự thảo luật thủ đô cũng quy định rằng là cái cơ chế hợp tác giữa nhà nước tư nhân trong việc khai thác các công trình văn hóa.
Công trình kiến trúc có giá trị giữa nhà nước và tư nhân, đó là khai thác, quản lý và sử dụng để làm sao cho nó có hiệu quả.
Thì đấy là những cái quy định tôi nghĩ rằng là có tính đặc thù, có tính vượt trội để làm sao thúc đẩy sự phát triển công nghiệp văn hóa.
Cũng như sự phát triển của văn hóa nói chung của Hà Nội.
Đồng bằng sông Hồng với các địa điểm văn hóa nổi bật như phố cổ Hà Nội, Chùa Hương, Yên Tử hay quần thể Phủ Dầy.
Là những di sản văn hóa lớn, đặc sắc và có sức hút không nhỏ với du khách trong và ngoài nước.
Nhiều năm qua, các tỉnh ở đồng bằng sông Hồng vẫn đang nỗ lực vừa bảo vệ vừa phát huy giá trị các di sản này.
Tuy nhiên, việc chưa có một hành.
Lang pháp lý mạnh và chặt chẽ về hợp tác công tư được nhận diện là điểm nghẽn trong thu hút nguồn lực xã hội.
Để phát triển công nghiệp văn hóa, phát huy ở mức cao những giá trị văn hóa nội tại của đồng bằng sông Hồng.
Với việc dự thảo luật thủ đô sửa đổi thể hiện mạnh mẽ tinh thần trao cơ chế vượt trội.
Để Hà Nội phát triển công nghiệp văn hóa, chắc chắn trong thời gian tới.
Những mô hình hợp tác giữa nhà nước, doanh nghiệp và người dân để phát triển, phát huy, khai thác nguồn lực văn hóa sẽ được đẩy mạnh.
Tuy nhiên, với các tỉnh khác ở đồng bằng sông Hồng, những tỉnh cũng có lợi thế để phát triển công nghiệp văn hóa.
Như Ninh Bình, Quảng Ninh hay Nam Định.
Điểm nghẽn về hành lang pháp lý, đặc biệt là trong vấn đề hợp tác công tư, vẫn sẽ là điểm nghẽn chờ tháo gỡ trong những năm tới.